Gần một tháng nay, người dân một số thôn ở xã Vĩnh Lộc, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh gặp rất nhiều khó khăn trong đời sống.
và sinh hoạt do nguồn nước từ nhà máy nước sạch bị nhiễm bẩn.
Với tình hình thời tiết nắng nóng ngày càng gay gắt thì sẽ có hơn 500 hộ dân thuộc 5 thôn bị thiếu nước sạch.
Nước sạch được dẫn từ nhà máy nước Phúc Giang, một trong hai nhà máy nước của xã Vĩnh Lộc, huyện Can Lộc.
Tuy nhiên, nước bị ô nhiễm trầm trọng, hàng trăm hộ dân sống cách nhà máy nước.
Trong bán kính vài trăm mét bỗng nhiên bị khát nước sạch.
Hiện tại nước là không được cho trong ạ.
Thứ hai là nấu á, là có khi là đấy gạo là có màu đỏ đấy, trong cơm.
Mùi thì hơi nồng nồng á, mà hôi hối.
Hàng tháng, các hộ dân ở đây phải đóng một khoản phí nước sạch theo quy định.
Tuy nhiên, do nguồn nước sạch từ nhà máy bị ô nhiễm.
Nên mỗi hộ dân phải tự tìm cho mình một giải pháp tình thế. Mặc dù là nước sạch nhưng mà thực tế là nước chưa sạch. Vì nhà bác mà muốn dùng được nước sạch là phải quá trình là cho vào bể to.
Nhà máy nước thôn Phúc Giang được đầu tư gần 6 tỷ đồng.
Do Trung tâm Nước sạch và Vệ sinh Môi trường Hà Tĩnh làm chủ đầu tư.
Được đưa vào sử dụng cuối năm hai nghìn mười.
Nguyên nhân nước bị nhiễm bẩn ban đầu được xác định là do hệ thống lọc nước của nhà máy.
Và một số tuyến đường ống bị hỏng và chưa có sự quan tâm đầu tư nâng cấp.
Sửa chữa của chính quyền và ngành chức năng. Quá trình thời gian thì có một số hạng mục bị xuống cấp, như một số hạng mục ở máy và thì đường ống. Do đó thì gần đây thì là không đảm bảo được cho theo cái vệ sinh như người dân mong muốn, và cũng thực tế là như vậy. Do đó thì chúng tôi cũng mong muốn là rồi thì sắp tới đây thì được tiếp tục có cái sự đầu tư quan tâm hỗ trợ của cấp trên để rồi thì người dân có.
Thời tiết nắng nóng được dự báo là sẽ kéo dài và gay gắt trong thời gian tới.
Nhu cầu sử dụng nước sinh hoạt của người dân ngày càng tăng cao.
Nếu không sớm có sự vào cuộc của chính quyền và ngành chức năng.
Thì cuộc sống của người dân sẽ bị.
Xáo trộn, đồng thời ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của cộng đồng.